Trong những năm qua, mặc dù nền kinh tế còn nhiều khó khăn, thế nhưng lượng kiều hối gửi về nước vẫn tăng cao.
Đội ngũ chuyên gia, tri thức, nhà khoa học đã về nước hiến kế để chung tay xây dựng đất nước.
Chính nhờ các chính sách của Đảng, Chính phủ và Nhà nước tới bà con kiều bào đã khiến cho những người con xa xứ cảm thấy ấm lòng, nhất là mỗi dịp Tết đến xuân về.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại chương trình gặp mặt kiều bào do Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Hưng Yên tổ chức vào sáng nay.
Sự thay đổi của quê hương đất nước, gương mặt tươi vui hân hoan của bà con kiều bào, đó chính là những hình ảnh dễ nhận thấy khi đến với chương trình gặp mặt giữa lãnh đạo và kiều bào Hưng Yên về thăm quê hương.
Có những người năm nào cũng thu xếp về thăm quê hương.
nhưng cũng có những người nào cũng thu xếp về thăm quê hương
Năm xa xứ mới trở về Việt Nam, tất cả đều chung một niềm vui, một cảm xúc xao xuyến và luôn cảm thấy cần phải làm một điều gì đó dù nhỏ nhưng góp phần vào sự phát triển kinh tế của đất nước.
Rất nhiều những người con xa xứ đều có những cái suy nghĩ mong muốn quê hương mình đổi thay và được đóng góp một cái điều gì đó cho quê hương, và trong quê hương thì lại có chính những người thân của mình.
Nên điều đó là cái điều luôn mong muốn trong mỗi người con xa xứ.
Được về dự ngày hôm nay chúng tôi là phấn khởi, chắc chắn rằng là sau khi trở lại nơi sinh sống là sẽ động viên bà con, các em các cháu trước đã hướng về quê hương, bây giờ còn hướng về quê hương nhiều hơn nữa.
Có thể nói sự phát triển của tỉnh Hưng Yên nói riêng và đất nước Việt Nam nói chung không chỉ có sự nỗ lực của các cấp chính quyền, nhân dân mà còn có sự cổ vũ động viên của bà con kiều bào khắp năm châu.
Nhiều bà con đã trở về đầu tư, phát triển sản xuất kinh doanh.
Đặc biệt là đóng góp vào hoạt động khoa học kỹ thuật, chuyển giao công nghệ, tư vấn ý kiến tham gia xây dựng và phát triển đất nước.
Song song với đó, tỉnh Hưng Yên cũng đã triển khai đồng bộ các giải pháp thu hút đầu tư, hỗ trợ phát triển doanh nghiệp, nhất là đẩy mạnh cải cách hành chính, xây dựng môi trường đầu tư thuận lợi.
Để cho mỗi kiều bào nâng cao được cái lòng tự hào dân tộc, tình yêu quê hương đất nước.
Để hăng say lao động, học tập, công tác ở các nước bạn, đồng thời cũng hiểu được đường lối đổi mới của Đảng, của nhà nước.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu kiều bào quê Hưng Yên đã bày tỏ vui mừng trước thành tựu phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Đồng thời hứa sẽ đoàn kết, cùng nhau hỗ trợ, đầu tư, đóng góp tích cực cho sự phát triển của quê hương đất nước.
Đến nay, trên địa bàn tỉnh Hưng Yên có 10 dự án của kiều bào trực tiếp đầu tư với tổng số vốn là trên 300 tỷ đồng.
Vào các lĩnh vực sản xuất, may mặc, dịch vụ thương mại, sơn, bao bì, bất động sản.